Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Nguyễn Thị Thảo, sinh năm 1959.
Trú tại khối 6 thị trấn Con Cuông, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng hoạt động của doanh nghiệp tư nhân Hùng Thảo, Nguyễn Thị Thảo đã tiến hành phát hành phiếu gửi tiền.
Để huy động vốn trả lãi suất cao cho người gửi tiền.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 5 năm 2016, Nguyễn Thị Thảo và các đối tượng liên quan.
Đã nhận tiền gửi của gần 400 người với tổng tài sản chiếm đoạt lên đến gần 25 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Thảo mức án tù chung thân.